Không thúc đẩy sự việc nó phát triển theo hướng tiêu cực.
Qua những vụ việc này cho thấy.
Chỉ vì một phút không giữ mình.
Thiếu kiềm chế bản thân.
Họ đã ra tay hành xử tàn ác.
Gây ra biết bao nỗi đau cho người thân và xã hội.
Không ít người vô tội đã vô tình trở thành nạn nhân oan nghiệt.
Của một phút nóng giận, thiếu kiềm chế.
Mâu thuẫn xung đột nhỏ nhặt không được giải quyết.
Theo chuyên gia tội phạm học.
Ngoài việc thượng tôn pháp luật.
Trước khi hành động hoặc giải quyết mâu thuẫn.
Cần bình tĩnh xem xét lợi hại.
Để tự mình kiềm chế, tránh gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Bên cạnh đó, công tác phòng ngừa.
Đấu tranh với loại tội phạm này.
Không thể chỉ giao cho một mình các cơ quan thực thi pháp luật.
Mà phải có sự chung tay góp sức của các cấp, các ngành, các đoàn thể.
Mà trong đó vấn đề căn cơ.
Là phải có sự tích cực trong công tác giáo dục.
Thì mới mong có sự chuyển biến tích cực và ổn định lâu dài.